Sau khi tới Singapore, hôm qua Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự phiên khai mạc hội nghị cấp cao lần thứ 33 của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Hội nghị tập hợp các nhà lãnh đạo của 10 nước thành viên ASEAN sẽ xem xét những thành tựu của ASEAN trong năm 2000.
Trong việc thúc đẩy xây dựng và hội nhập cộng đồng, đồng thời xây dựng chương trình nghị sự cho năm tới.
Phát biểu tại lễ khai mạc hội nghị, Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long đã kêu gọi các thành viên ASEAN và các đối tác.
Duy trì chủ nghĩa đa phương và hợp tác quốc tế trong tương lai và giải quyết những thách thức chung bao gồm khủng bố và biến đổi khí hậu.
Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long cũng kêu gọi các nước ASEAN phải đoàn kết và tìm thấy nền tảng chung.
Theo chủ đề Kiên cường và sáng tạo, Hội nghị thượng đỉnh ASEAN lần thứ 33 cũng sẽ tổng kết những thành tựu của khối trong năm 2018.
Để đối mặt với những bất ổn ngày càng tăng cũng như khai thác các cơ hội phát sinh từ cuộc cách mạng kỹ thuật số.
Trong những ngày tiếp theo, các hội nghị liên quan cũng sẽ được tổ chức, bao gồm các hội nghị ASEAN cộng 1.
Hội nghị thượng đỉnh ASEAN cộng 3, tức cơ chế hợp tác giữa ASEAN và Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc, và Hội nghị thượng đỉnh Đông Á.